Trong 6 tháng đầu năm 2019, công tác thi hành kỷ luật, giải quyết khiếu nại tố cáo đảng viên.
Và tổ chức Đảng được thành phố Hà Nội thực hiện kịp thời, đúng quy định thẩm quyền.
Ủy ban kiểm tra các cấp của thành phố đã thi hành kỷ luật 18 tổ chức đảng và 442 đảng viên.
Đây là nội dung được nêu tại hội nghị lần thứ 19 Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Diễn ra vào ngày hôm nay, mùng 2 tháng 7.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Theo đánh giá trong 6 tháng đầu năm, công tác xây dựng Đảng của thành phố đã đạt nhiều kết quả tích cực.
Giải quyết khiếu nại tố cáo đảng viên và tổ chức đảng được thực hiện kịp thời, đúng quy định, thẩm quyền.
Ủy ban kiểm tra các cấp của thành phố đã thi hành kỷ luật 18 tổ chức đảng và 442 đảng viên.
Cá biệt đã xử lý kỷ luật đồng chí Bí thư huyện ủy Phúc Thọ bằng hình thức cách tất cả các chức vụ trong Đảng.
Bên cạnh đó, Ủy ban kiểm tra các cấp đã giải quyết tố cáo đối với một tổ chức đảng và 29 đảng viên.
Nội dung tố cáo chủ yếu về vi phạm quy định về quản lý sử dụng đất đai, vi phạm phẩm chất đạo đức lối sống.
Từ đó, nhiệm vụ trọng tâm được Thành ủy Hà Nội xác định trong 6 tháng cuối năm 2020.
Đó là quán triệt chỉ thị số 35 cttu của Bộ Chính trị và kế hoạch của Thành ủy về công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp nhiệm ký 2020-2025, tiến tới Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 17.
Đại hội lần thứ 13 của Đảng, bảo đảm chất lượng, tiến độ theo quy định.